Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối ngày 15 tháng 2, Hà Nội ghi nhận 3.972 ca COVID-19, trong đó có 798 ca cộng đồng.
Hiện toàn thành phố đang có gần 96.000 F đang điều trị, 95% trong số này theo dõi tại nhà.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày 15 tháng 2 thông báo trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 3.972 ca COVID-19 mới, trong đó có 798 ca cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 487 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Đây là ngày ghi nhận số ca bệnh COVID-19 cao nhất từ trước tới nay ở thủ đô.
Trong 2 tuần trở lại đây, số ca mỗi ngày được báo cáo giao động từ 2.700 đến 3.500 ca.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như.
Hoàng Mai 186, Đông Anh 175, Trương Mỹ 155, Bắc Tử Liêm 143, Nam Tử Liêm 140.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội có 179.217 ca COVID-19.
Theo Sở Y tế, hiện toàn thành phố có gần 96.000 F0 đang điều trị, trong đó có hơn 91.500 người đang điều trị theo dõi tại nhà, chiếm.
Hơn 760 ca đang điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố và quận huyện.
Ngoài ra, 3.273 ca đang điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội, tầng 2 và tầng 3.
Số còn lại 338 ca đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Ngày 14 tháng 2, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa ký ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Về việc tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động tại các di tích năm 2021.
Theo đó, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã căn cứ thông báo cấp độ dịch của thành phố.
Để chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn, các ban quản lý di tích chủ động thực hiện.
Việc mở cửa đón tiếp khách tham quan tại các điểm di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn phù hợp theo từng cấp độ, đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Việc mở cửa đón tiếp khách phải tuân thủ đúng các hướng dẫn về phòng dịch của Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và của thành phố.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, các cơ quan liên quan chỉ đạo, hướng dẫn các điểm di tích lịch sử văn hóa xây dựng phương án kế hoạch, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất và các điều kiện phòng chống dịch.

sở văn hóa và thể thao hà nội cũng yêu cầu ubnd các quận huyện thị xã các cơ quan liên quan chỉ đạo hướng dẫn các điều kiện phòng chống dịch